Liên quan đến vụ cá chết trắng ở Hồ Tây, sau khi khảo sát hiện trường thì Ủy ban nhân dân thành phố đã lập ban chỉ huy xử lý sự cố.
Và khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách, tập trung lực lượng, phương tiện để ra vớt cá chết đưa đi xử lý.
Cơ quan giám định đã tiến hành lấy mẫu nước trên diện rộng từ trong bờ ra giữa hồ, từ tầng nước mặt đến tầng nước sâu nhằm xác định nguyên nhân.
Bước đầu kết quả kiểm tra nhanh cho thấy toàn bộ nước mặt của Hồ Tây không có oxy, chỉ số oxy bằng 0.
Tiếp đó lấy mẫu cá sống chết đưa đi giám định nhằm xác định nguyên nhân cá chết và cá có bị nhiễm các chất độc hay không.
Đồng thời với việc vớt cá xử lý bằng các biện pháp trên, thành phố cũng nhanh chóng thực hiện làm sạch nước hồ, khử mùi và tạo oxy tại các tầng nước sâu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cảnh báo người dân không vớt, sử dụng cá chết tại Hồ Tây trong các ngày vừa qua làm thực phẩm.
Khi chưa có kết luận chính xác của cơ quan chức năng về việc có hay không các chất độc hại trong cá, đảm bảo an toàn tính mạng và sức khỏe cho nhân dân.